Nhằm tổng kết đánh giá những vấn đề trọng tâm trong chính sách bảo hiểm y tế và đề xuất các định hướng sửa đổi luật bảo hiểm y tế, hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội thảo định hướng chính sách về sửa đổi luật bảo hiểm y tế.
Quá trình thực hiện lộ trình tiến tới bảo hiểm y tế toàn dân ở Việt Nam đã đạt được kết quả tích cực. Đến nay, tỷ lệ bao phủ bảo hiểm y tế ước đạt 86,9% dân số.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện luật bảo hiểm y tế vẫn còn một số hạn chế, bất cập trong quy định tổ chức thực hiện. Vì vậy, việc sửa đổi luật bảo hiểm y tế là cần thiết nhằm khắc phục khó khăn vướng mắc để bảo hiểm y tế là công cụ hữu hiệu trong chăm sóc sức khỏe toàn dân theo hướng công bằng, hiệu quả.
Tại hội thảo, các đại biểu được cập nhật thông tin về thực trạng triển khai chính sách pháp luật bảo hiểm y tế giai đoạn 2015-2018, thảo luận về những tồn tại bất cập của luật bảo hiểm y tế hiện.
Hành. Trên cơ sở đó, các đại biểu xác định cách tiếp cận sửa đổi luật bảo hiểm y tế dựa trên bài học kinh nghiệm trong nước, quốc tế.